Estrogen hay còn gọi là nội tiết tố estrogen là hormone chủ về sinh dục nữ, quy định giới tính ở phái nữ.
Estrogen được sản xuất chính ở buồng trứng, một phần nữa ở tuyến thượng thận và nhau thai.
Estrogen cũng tồn tại ở nam giới, tuy nhiên lượng hormone này không nhiều.
Đối với nữ, estrogen đạt đỉnh ở giai đoạn sinh sản từ 25 đến 30 tuổi.
Sau đó bắt đầu giảm dần và giảm rõ rệt khi bước vào thời kỳ tiền mãn kinh.
Đến giai đoạn mãn kinh thì ngừng sản xuất.
Nội tiết tố nữ estrogen được coi là hormone quan trọng nhất ở phái nữ.
Không chỉ giúp duy trì sức khỏe, sắc đẹp mà còn liên quan mật thiết đến sinh lý nữ.
Nếu nội tiết tố nữ suy giảm hoặc bị rối loạn sẽ ảnh hưởng đến nhiều vấn đề.
Ngoài ảnh hưởng đến quá trình điều hòa kinh nguyệt, estrogen còn ảnh hưởng đến sinh sản.
Đường tiết niệu, tim, mạch máu, xương, da, vú, tóc, cơ quan vùng đầu não.
Đồng thời ảnh hưởng đến đặc điểm sinh dục thứ cấp như lông mu, lông nách.
Hầu hết các bộ phận trong cơ thể đều bị ảnh hưởng bởi estrogen.
Hormone estrogen sẽ đi theo con đường dịch để tác động tới các cơ quan đích.
Nồng độ estrogen thay đổi theo từng giai đoạn, có thể từng ngày hoặc từng thời điểm trong ngày.
Estrogen là hormone quan trọng trong cơ thể nữ giới.
Chúng được ví như nhựa sống, duy trì sắc đẹp, sức khỏe và sinh lý nữ.
Chức năng chính của estrogen là phát triển các đặc điểm sinh dục nữ như vú.
Nội mạc tử cung, điều hòa chu kỳ kinh nguyệt.
Đối với từng bộ phận trong cơ thể, estrogen góp phần kích thích phát triển bộ phận này.
Đảm bảo chúng hoạt động trơn tru, trong đó có chịu trách nhiệm về sự phát triển giới tính của trẻ đến khi dậy thì.
Kích thích sự phát triển của nang trứng, kích thích sự phát triển của âm đạo theo chu trình phát triển bình thường.
Làm dày thành âm đạo, tăng độ acid cho âm đạo để giảm tình trạng nhiễm khuẩn, bôi trơn âm đạo.
Đảm bảo độ dày, thành cơ trong ống dẫn trứng, giúp co thắt các cơ để di chuyển trứng và tinh trùng.
Tăng cường và duy trì lớp nhầy tử cung, tăng kích thước nội mạc tử cung, tăng lưu lượng máu, protein và hoạt động của enzym.
Kích thích các cơ tử cung phát triển và co bóp trong quá trình sinh nở và chu kỳ kinh nguyệt.
Đảm bảo tuyến vú phát triển bình thường, giúp ngừng tiết sữa mẹ khi trẻ cai sữa.
Estrogen cũng tạo nên những đường nét thanh thoát hơn ở nữ giới, từ xương, hông, eo, tóc đến giọng nói.
Làm xương thon nhỏ hơn, vai nhỏ hơn, xương chậu nở hơn, tăng chất béo ở ngực, mông, đùi, tạo đường cong cho cơ thể.
Giúp lông tay, lông chân mỏng, mềm, tóc dài và suôn mượt, làm thanh quản nhỏ, dây thanh âm ngắn, giọng nói nhẹ nhàng, trong trẻo hơn.
Giảm khả năng bị mụn trứng cá ở nữ nhờ ức chế hoạt động tuyến bã nhờn, giúp da căng bóng, hồng hào, săn chắc, đàn hồi và duy trì độ ẩm.
Tăng độ chạy của cơ thể với insulin, đẩy nhanh quá trình đốt cháy chất béo trong cơ thể và giảm khối lượng cơ bắp, tạo nên sự thanh thoát cho cơ thể.
Bên cạnh việc tạo nên một hình thể quyến rũ và đảm bảo sự phát triển bình thường ở các cơ quan trong bộ phận sinh sản.
Estrogen còn góp phần bảo vệ các cơ quan khác trong cơ thể như duy trì nhiệt độ cơ thể ổn định, tinh thần ổn định, tác động đến não phát triển theo giới.
Duy trì sức khỏe xương, ngăn ngừa mất xương và loãng xương, giảm nguy cơ mắc các bệnh tim mạch, đặc biệt xơ vữa động mạch.
Làm cho gan ít nhạy cảm hơn với một số dạng bệnh gan mãn tính ở người tiền mãn kinh, ảnh hưởng đến việc điều hòa natri của cơ thể.
Tăng cholesterol tốt, giảm cholesterol xấu.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ cao cấp Diêm Thị Thanh Thủy, trưởng khoa khám tự nguyện.
Bệnh viện Phụ sản Hà Nội để hiểu rõ về tầm quan trọng của estrogen đối với cơ thể phụ nữ. Cái người phụ nữ ấy, nó khác cái người nam giới là nó có cái buồng trứng. Thế mà cái buồng trứng là nơi.
Toàn bộ một con người.
Ví dụ như này, các bác sĩ vẫn hay cho bệnh nhân.
Có tiền tuổi tiền mãn kinh.
Mãn kinh dùng thuốc ấy.
Người ta bị rối loạn, ví dụ người ta bị bốc hỏa.
Chỉ cần dùng nửa viên bé tí thôi.
Là bệnh người ta thoải mái.
Tự hết luôn.
Nghĩa là cái tác dụng của nó rất là nhiều.
Thì cái tác hại nó không lớn.
Thế khi mà chúng ta đừng bao giờ nghĩ trên đời.
Không có một cái gì mà nó chỉ có lợi.
Không có hại, không có.
Thế vì thế nên là tất cả.
Cái mà bác sĩ Thủy muốn nhắc với mọi người ấy.
Là chúng ta cần nó.
Một cái lượng rất nhỏ.
Thì chúng ta khi chúng ta quá nóng một lượng rất nhỏ.
Chúng ta cũng gây hại cho mình.
Và chúng ta thiếu nó thì chúng ta không chịu được.
Vì thế nên tốt nhất là chúng ta phải biết.
Sử dụng nó một cách cân bằng.
Hiện nay có một cái bệnh thiếu.
Mà bác sĩ rất thấy không ai để ý đến.
Đấy là thiếu testosterone.
Testosterone nó là một nội tiết tố của nam.
Nhưng mà buồng trứng.
Thì nó lại tiết ra.
Thế thì khi mà.
Nhưng mà nó lại có rất nhiều tác dụng.
Giống như là.
Gần giống như estrogen.
Ví dụ như là cái ham muốn tình dục chẳng hạn.
Là phải có nó.
Gọi là cái khí chất của con người này.
Là cũng là testosterone.
Quyết định rất nhiều.
Nên khi mà testosterone mà nó giảm ấy.
Thì nó cũng làm cho người phụ nữ trầm cảm.
Rồi giảm ham muốn, rồi khô rát.
Rất rất rất nhiều vấn đề.
Vì thế nên là cái chuyện mà.
Chúng ta phải hiểu về nội tiết mới được.
Chúng ta đừng bao giờ nghĩ rằng nội tiết nó chỉ có estrogen thôi.
lúc nào tôi cũng chỉ bổ sung ớt dô xen thôi
Không phải thế.
Vì thế là cũng rất là cảm ơn báo.
Đời sống nó có những cái chương trình như thế này.
Để có những cái người chuyên gia như chúng tôi.
Những người mà chuyên làm về các cái lĩnh vực về.
Về nội tiết, về sản phụ khoa.
Chăm sóc sức khỏe cho chị em ấy.
Thì chúng tôi sẽ nói để cho chị em hiểu là.
Không phải chúng tôi nói ra.
Thì để mọi người tự đi mua thuốc về điều trị.
Mà vấn đề là khi mọi người thấy có vấn đề.
Thì chúng ta hãy đến gặp bác sĩ.
Để người ta sẽ có những cách điều trị cho chúng ta.
Thế nào để cho nó hợp lý. Dạ vâng.
Estrogen có thể suy giảm do tuổi tác.
Khi bước vào giai đoạn tiền mãn kinh.
Mãn kinh cũng như việc phẫu thuật.
Điều trị cắt bỏ buồng trứng.
Từ vai trò trên có thể thấy khi hormone nội tiết.
Tố estrogen suy giảm sẽ kéo theo nhiều vấn đề.
Như rối loạn kinh nguyệt.
Chu kỳ kinh nguyệt không đồng đều.
Lượng máu kinh ra ít hoặc nhiều.
Khó thụ thai hoặc vô sinh.
Nồng độ estrogen thấp ngăn ngừa quá trình rụng trứng.
Làm việc mang thai trở nên khó khăn.
Estrogen thấp có thể giảm mật độ xương dẫn đến xương yếu.
Do giảm dịch bôi trơn âm đạo dẫn đến khô âm đạo.
Gây đau rát khi quan hệ.
Giảm ham muốn.
Khó đạt khoái cảm.
Đổ mồ hôi.
Tâm trạng thất thường.
Dễ cáu gắt.
Tăng nhiễm trùng đường tiết niệu.
Do các mô trong niệu đạo giảm dần khi giảm estrogen.
Da kém săn chắc.
Khô da do estrogen giảm.
Làm giảm sản xuất collagen.
Tăng mỡ đặc biệt ở bụng và eo.
Giảm trí nhớ.
Người mệt mỏi.
Tăng nguy cơ mắc các bệnh ung thư như ung thư vú.
Ung thư cổ tử cung.